Và các bạn, không chỉ giúp con người kết nối với nhau bằng việc hòa chung cảm thông qua những giai điệu, lời ca, âm nhạc còn mang đến một nguồn năng lượng vô hình. Âm nhạc đi vào thế giới tâm hồn con người và dẫn dắt họ hướng tới cái chân thiện mỹ của cuộc sống. Người khuyết tật nói riêng và trẻ em khuyết tật nói
Chung, âm nhạc không chỉ là một đơn thuốc hữu hiệu mà còn là một cơ hội để họ có thể thể hiện mình, tăng cường kỹ năng sống và hòa nhập với xã hội.
Những lời ca tiếng hát này không được tròn vành rõ chữ như những tiếng hát khác của các bạn đồng trang lứa.
Thế nhưng để có được tiếng hát này là nhờ sự nỗ lực không ngừng nghỉ của các thầy cô giáo ở Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Giáo dục Hòa nhập tỉnh Đắk Nông.
Nằm trên cao nguyên Mơ Nông, phía tây nam vùng Tây Nguyên, Đắk Nông là một vùng đất cổ, là nơi sinh sống lâu đời của các dân tộc bản địa như Mơ Nông, Mạ, Ê Đê.
Cũng như nhiều khu vực vùng núi cao khác, đời sống người dân nơi đây còn có nhiều khó khăn.
Được thành lập vào năm 2000.
và chính thức đi vào hoạt động từ năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục hòa nhập tỉnh Đắk Nông hiện đang nuôi dưỡng và giáo dục 36 học sinh là các trường hợp bị câm điếc và chậm phát triển trí tuệ.
Và để tạo ra môi trường học tập mang lại hiệu quả cao cho học sinh thì âm nhạc là một trong những môn học được các thầy cô giáo lựa chọn quan tâm và chú trọng.
Theo như cái quá trình mà.
Va chạm cọ xát với vấn đề chuyên môn này thì không những riêng môn âm nhạc mà tất cả những cái môn mà theo bộ thiết kế, theo cái chương trình khung của bộ 2010 thì nói chung là những cái chương trình nó rất là phù hợp đối với giới trẻ này.
Nhưng mà những cái môn bổ trợ, ví dụ như môn âm nhạc hay là cái môn mỹ thuật hay là cái môn thể dục, mấy cái môn nó bổ trợ rất là tốt cho cái đối tượng trẻ này.
Và đặc biệt là.
Môn âm nhạc á, thì khi mà các cháu được học cái môn âm nhạc thì các cháu rất là thích thú.
Và từ đó thì nó sẽ gắn kết giữa cô và trò nhiều hơn.
Bởi vì khi mà các cháu đã có cái đam mê, cái thích thú thì các cháu dễ hòa đồng và gắn kết với cô giáo và tạo nên được cái hiệu quả giáo dục tốt.
Mà còn là một trong những môn học được các phụ huynh lựa chọn cho con em mình theo học ngoài giờ.
Bởi vậy mà ngày nào cũng thế, cứ 6 giờ chiều là trung tâm nghệ thuật Hoàng Vân nằm trên con ngõ nhỏ của phố Hào Nam, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội lại nhộn nhịp người qua lại.
Hoạt động từ năm 2011, trung tâm này đã và đang mang tới một môi trường giáo dục nghệ thuật chuyên nghiệp cho người không chuyên, tạo cơ hội rèn luyện để mỗi cá nhân trở nên hoàn thiện hơn.
Không chỉ có vậy.
Trung tâm cũng tiếp nhận những bạn trẻ bị tự kỷ, tăng động, khuyết tật, sang chấn tâm lý thông qua lớp học piano để có thể giúp các bạn trẻ khuyết tật ngày một hòa nhập hơn với cộng đồng, dần thích nghi với cuộc sống sinh hoạt của mình, cũng như để phụ huynh phần nào vơi bớt những lo lắng cho con em mình.
Điểm đặc biệt là khi trẻ khuyết tật tiếp xúc với âm nhạc, với piano thì trẻ có thể kết nối với thế giới dễ dàng hơn, có sự kết nối chặt chẽ hơn với thầy cô, bạn bè thông qua những buổi học.
Trẻ cũng kiên nhẫn và kỷ luật với chính mình khi chơi đàn. Theo đó, trẻ sẽ có xu hướng kiềm chế những hành vi cảm xúc của mình.
Đối với lại các trẻ em không khuyết tật cũng như là khuyết tật, riêng cái việc các em tiếp cận để phải chơi hai tay cùng một lúc trên đàn piano, nên mình đang nói trên đàn piano, thì cái việc đấy sẽ hình thành cho các con có cái sự phát triển hai bán cầu não tương đương nhau.
Ngoài ra thì các con sẽ được.
Học một cách gọi là tính kiên nhẫn để hoàn thiện bản thân mình mỗi ngày. Cái việc là các con từ cái giai đoạn nhận bài mới cho đến giai đoạn hoàn thiện bài thì các con phải luôn luôn và liên tục rèn luyện cái tính kiên nhẫn và làm việc rất là tỉ mỉ, cẩn thận từng chút một để có được một cái tác phẩm hoàn chỉnh.
Còn nếu như trong nghệ thuật nói chung thì cái việc mà học nghệ thuật thì sẽ giúp cho các con có cái trí phát triển về sáng tạo.
Rất là cao. Khi các con được tiếp xúc với âm thanh, tiếp xúc với hình ảnh hoặc là tiếp xúc với lại tiết tấu thì cái đấy nó sẽ là một cái gọi là cơ sở để hình thành cho các bạn bé rất là nhanh nhạy về các mặt mà trong chữ nghĩa không thể có được.
Tạ Bình Dương hiện đang là học sinh lớp 7A1 trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu ở thành phố Hà Nội.
Trong một gia đình có 5 anh chị em, Dương không may mắn khi là người khiếm thị, bị hỏng cả hai mắt.
Để chăm sóc và giúp Dương hòa nhập với cuộc sống một cách dễ hơn, chị Nguyễn Thị Hồng Loan, mẹ của Dương, đã tìm rất nhiều cách khác nhau, từ chơi cùng con đến học chữ nổi và nhiều môn học khác cùng con.
Sau một thời gian chăm sóc và tìm hiểu nhiều hơn, chị nhận thấy Dương có cảm thụ về âm nhạc rất tốt.
Cũng vì vậy mà không quản đường xá xa xôi, vất vả.
Hàng tuần, chị vẫn đều đặn đưa Dương đi học âm nhạc. Ban đầu là đàn piano, rồi đến học thanh nhạc, học đàn bầu.
Bất cứ môn học nào mà con thích thú, tìm được niềm vui là chị lại cần mẫn đưa con đến lớp.
Cũng nhờ vậy mà đến nay Dương đã có nhiều sự thay đổi trong cuộc sống.
Em cũng trở thành niềm vui, thành cây văn nghệ của gia đình, giúp mọi người trong gia đình gắn kết nhau hơn và hiểu rõ về cuộc sống, về khả năng của người khuyết tật hơn.
Cũng chính âm nhạc đã giúp Dương tự tin hơn rất nhiều trong cuộc sống hàng ngày.
Con học âm nhạc cách đây 3 năm rồi và khi học âm nhạc con cảm thấy nó hơi khó một tí.
Con cảm thấy rất hứng thú, cảm thấy là yêu đời hơn này.
Con học được âm nhạc thì con có thể học thêm được rất nhiều cái, đó là kiên nhẫn này, cẩn thận này.
Từ lúc đẻ ra đến thì thực ra nuôi dạy cháu cũng có nhiều cái không giống như là các bạn bình thường khác.
Ví dụ như là.
Tôi phải đi học cùng con này, rồi viết chữ cùng với con, rồi làm các thứ cùng với con.
Và sau đó thì tôi thấy là cháu có cái khả năng âm nhạc, cảm thụ âm nhạc rất là tốt.
Thì tôi cho con bắt đầu theo nhạc, theo âm nhạc.
Thì lúc đầu là học piano, sau đó thì cháu thích cả đàn bầu, rồi cháu thích học hát.
Thì tôi cũng làm tất cả cho con.
Thì thứ nhất là tính tình con vui vẻ hơn, hòa nhã hơn.
Thì khi mà cháu có những cái bức xúc trong lòng, cháu hay cáu giận.
Thì khi mà cháu chơi nhạc thì cháu cũng thấy nó dịu dàng hơn, vui vẻ, nói chuyện rất là vui.
Và cũng qua đấy thì cháu thấy thấy là cháu giao tiếp với mọi người cũng rất là tự tin.
Về thậm chí là khi nào vui thì cháu còn hát, mà trong nhà có tiếng đàn cũng rất là vui.
Có thể thấy, giáo dục nghệ thuật nói chung và giáo dục âm nhạc nói riêng là một phần không thể thiếu trong giáo dục.
Dành cho trẻ em nói chung và trẻ khuyết tật nói riêng.
Đối với các quốc gia trên thế giới, giáo dục nghệ thuật nói chung và giáo dục âm nhạc nói riêng.
Là một phần không thể thiếu trong giáo dục bắt buộc, không phân biệt sự khác biệt về địa lý.
Văn hóa, tôn giáo, chính trị, kinh tế, xã hội.
Còn tại Việt Nam hiện nay, đa phần các trung tâm, cơ sở bảo trợ, nuôi dưỡng trẻ khuyết tật và các trường học trên toàn quốc.
Đều đã được trang bị một số loại nhạc cụ đơn giản như trống, chuông nhỏ, đàn organ và tổ chức các trò chơi âm nhạc trong việc giáo dục cũng như trị liệu.
Tuy nhiên, việc sử dụng các nhạc cụ, những phương pháp hướng dẫn trẻ nghe nhạc, vận động theo nhạc thường theo hướng tự nhiên.
Chưa có những chương trình học tập cụ thể, lâu dài, còn thiếu những đội ngũ giáo viên được đào tạo về kiến thức âm nhạc.
Cũng như các kỹ năng trong việc sử dụng các nhạc cụ, lựa chọn các bài hát, dạy trẻ nghe nhạc.
Vì thế, việc giúp trẻ tiếp cận với âm nhạc một cách tự tin còn nhiều khó khăn.
Khó khăn nhất của dạy cho trẻ em khuyết tật thì có lẽ theo mình đó là sự tiếp cận nó khác nhau.
Đó là đối với lại trẻ em không khuyết tật đó thì cái cách tiếp cận của mình, cái phương pháp sư phạm của mình với các em khuyết tật.
Thì mình phải phụ thuộc vào những cái khiếm khuyết của các em ấy.
Có bạn thì khiếm khuyết về tai, có bạn thì khiếm khuyết về tay, hay có bạn khiếm khuyết về những cái mặt nào đấy.
Thì mình sẽ phải khai thác là mình phải hướng dẫn cho các em ấy.
Dựa trên những cái mà em ấy khiếm khuyết đấy, làm sao cho em có thể hiểu được một cách gọi là dễ hiểu nhất và dễ tiếp cận nhất.
Cái môn âm nhạc thì giúp các cháu hòa đồng hơn, gắn kết lại với nhau được nhiều hơn.
Tuy là các cháu như mấy cháu này thì rất là dễ, tại vì các cháu là rất là dễ cảm thụ âm nhạc.
Tuy là hơi khó nhưng các cháu cũng rất là thích.
Khó khăn thì nhiều, các cháu thì hát thì nhiều khi là các cháu không thuộc phải dạy cả.
Nhiều buổi và nhiều tiết nữa các cháu mới thuộc được có một bài hát.
Còn bài hát mà các cháu thuộc sẵn là những bài hát mà các cháu đã nghe rất là quen từ lúc nhỏ rồi.
Thì các cháu hát rất là dễ.
Còn mấy bài mới thì các cháu hầu như các cháu chưa nghe được thì các cô phải dạy rất là nhiều lần.
Các cháu mới thuộc được cái bài hát đó.
Cái khó khăn nhất là chúng ta bây giờ chuyển được nhận thức.
Cái đầu tiên là chúng ta chuyển nhận thức.
Thì bây giờ phải nói là nhận thức chúng ta đã khá hơn.
Khá hơn rất nhiều so với năm 98 khi ra cái pháp lệnh người khuyết tật, chúng ta khá hơn.
Nhưng mà vẫn còn xa, vẫn còn xa.
Cái thứ hai chúng ta khó khăn thứ hai chúng ta đó là cơ sở vật chất của chúng ta.
Cái tiếp cận, cái khả năng tiếp cận của người khuyết tật là chúng ta chưa đảm bảo được.
Bởi vì nguồn ngân sách, khả năng kinh tế của chúng ta còn cái khó.
Cho nên chúng ta phải dựa vào xã hội hóa để mà chúng ta sẽ làm được.
Và chúng ta cũng còn khá rất nhiều để chúng ta làm.
Đó là cái xóa bỏ cái mặc cảm.
Tự ti của người khuyết tật, bản thân người tật.
Thì chính những cái hoạt động như là cái hoạt động hội thi tiếng hát.
Cũng là một cái hoạt động để làm sao người ta xóa bỏ tự ti lên.
Người ta vững vàng.
Người ta thấy rằng là bên cạnh mình có những cái khiếm khuyết như thế.
Có những cái thiệt thòi như thế.
Nhưng mà xã hội, cộng đồng vẫn luôn luôn ở bên cạnh mình.
Mình tự tin và mình có thể chiến thắng và mình sẽ vươn lên được.
Thực tế cho thấy những người yếu thế trong xã hội.
Và đặc biệt là những người khuyết tật.
Trong đó có trẻ em khuyết tật.
Có rất nhiều khả năng nổi trội.
Bên cạnh toán học, mỹ thuật.
Âm nhạc là một trong những phương pháp.
Có thể giúp người khuyết tật có được niềm đam mê.
Có thêm động lực sống.
Không phân biệt vùng núi cao hay đồng bằng.
Không phân biệt tôn giáo địa vị.
Âm nhạc là nơi kết nối trái tim của những người khuyết tật.
Với những người không khuyết tật.
Giúp mọi người đến gần nhau hơn.
Thấu hiểu nhau hơn.
Do vậy, chúng ta cần tạo ra một môi trường học tập.
Vui chơi lành mạnh, gần gũi.
Đồng thời nuôi dưỡng và giáo dục.
Những tư tưởng tình cảm tốt đẹp.
Cho những người khuyết tật nói chung.
Và trẻ em khuyết tật nói riêng.
Thông qua các hoạt động âm nhạc.
Quý vị và các bạn thân mến.
Theo quyết định 1019 phê duyệt.
Đề án trợ giúp người khuyết tật.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười ba
Của Thủ tướng Chính phủ.
thì mục tiêu giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Có 30% người khuyết tật.
Được hỗ trợ tham gia.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Và biểu diễn nghệ thuật.
Người khuyết tật.
Được hỗ trợ tham gia các hoạt động.
Và luyện tập thể dục thể thao.
Theo đó, mục tiêu chung.
Của quyết định 1019 phê duyệt.
Đề án trợ giúp người khuyết tật.
giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Của Thủ tướng Chính phủ.
Là hỗ trợ người khuyết tật.
Phát huy khả năng của mình.
Để đáp ứng nhu cầu bản thân.
Tạo điều kiện để người khuyết tật vươn lên.
Tham gia bình đẳng vào các hoạt động kinh tế xã hội.
Góp phần xây dựng cộng đồng và xã hội.
Các hoạt động chủ yếu của đề án là.
Phát hiện sớm, can thiệp sớm.
Phẫu thuật chỉnh hình.
Và cung cấp dụng cụ trợ giúp cho người khuyết tật.
Trợ giúp tiếp cận giáo dục.
Dạy nghề, tạo việc làm.
Trợ giúp tiếp cận.
Và sử dụng các công trình xây dựng.
Trợ giúp tiếp cận.
Và tham gia giao thông.
Trợ giúp tiếp cận và sử dụng.
Công nghệ thông tin và truyền thông.
Trợ giúp pháp lý.
Đối với hoạt động hỗ trợ người khuyết tật.
Trong hoạt động văn hóa, thể thao và du lịch.
Mục 8 trong các hoạt động của đề án nêu rõ.
A. Tập huấn sáng tác.
Hội họa âm nhạc cho người khuyết tật.
B. Hoàn thiện.
Và phát triển 15 môn thể thao.
Dành cho người khuyết tật tập luyện thi đấu.
C. Tạo điều kiện.
Để người khuyết tật tham gia thi đấu thể thao.
Trong nước và ngoài nước.
Nâng cao nhận thức, năng lực chăm sóc.
Hỗ trợ người khuyết tật và giám sát đánh giá.
A. Tổ chức tuyên truyền.
Pháp luật về người khuyết tật.
Và những chủ trương, chính sách, chương trình.
Trợ giúp người khuyết tật.
B. Xây dựng chương trình, giáo trình đào tạo.
Tập huấn trong lĩnh vực chăm sóc.
Hỗ trợ người khuyết tật.
C. Đào tạo, tập huấn cho cán bộ.
Nhân viên và cộng tác viên.
Trợ giúp người khuyết tật.
G. Tập huấn cho gia đình người khuyết tật về kỹ năng.
Phương pháp chăm sóc và phục hồi chức năng.
Cho người khuyết tật, tập huấn các kỹ năng sống.
Cho người khuyết tật.
D. Nghiên cứu kinh nghiệm trợ giúp người khuyết tật.
Của các nước.
E. Xây dựng cơ sở dữ liệu về người khuyết tật toàn quốc.
G. Kiểm tra giám sát.
Đánh giá thực hiện đề án.
và các chính sách pháp luật đối với người khuyết tật.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
Của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email.
Còn bây giờ xin chào.
Và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong những chương trình tiếp theo.